Có các đồng chí Điểu Ca Ré, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc các ban bộ ngành trung ương, 251 cá nhân điển hình tiên tiến đại diện cho lực lượng công an xã trên toàn quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng ôn lại quá trình xây dựng, trưởng thành và đóng góp của lực lượng công an xã trong đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng công an xã đã gắn bó máu thịt với nhân dân, được nhân dân thương yêu, đùm bọc.
Giúp đỡ, đã luôn thể hiện tính tiên phong, nòng cốt và xung kích trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc với hàng nghìn mô hình, cách làm hiệu quả, huy động được đông đảo nhân dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự, phòng ngừa tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Đóng góp không nhỏ vào thành tích chung của lực lượng công an nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau chia sẻ những khó khăn, vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại cơ sở, cũng như chia sẻ những kinh nghiệm hay, cách làm sáng tạo để góp phần cùng lực lượng công an giữ gìn an ninh trật tự tại mỗi địa bàn.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích đạt được của lực lượng công an xã trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định lực lượng công an xã bán chuyên trách luôn có vị trí chức năng quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong suốt quá trình xây dựng, trưởng thành, phát triển, lực lượng công an xã bán chuyên trách luôn luôn có vị trí chức năng quan trọng, làm nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, là hạt nhân quan trọng tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật khác tại địa bàn cơ sở, thường xuyên trực tiếp tiếp xúc gắn bó mật thiết với nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, hiện Bộ Công an đang khẩn trương hoàn thiện dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, trong đó có lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Đây chính là cơ sở pháp lý quan trọng để tiếp tục sử dụng lực lượng công an xã bán chuyên trách, thể hiện rõ trách nhiệm của nhà nước đối với lực lượng đã được tuyển dụng, huấn luyện, có nhiều cống hiến, đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thời gian tới, khi các cơ.
Cơ quan có thẩm quyền thông qua và ban hành pháp luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở trong hình thức tổ chức mới, các đồng chí công an xã bán chuyên trách sẽ tiếp tục tham gia đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự ngay tại cơ sở, phù hợp với nguyện vọng và khả năng của mình, vừa là tiếp tục viết tiếp những trang sử vẻ vang của lực lượng công an xã và cũng chính là thiết thực bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của gia đình mình, của người thân, của nhân dân nơi mình đang sinh sống, cư trú.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi về mọi mặt để lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, trong đó có các đồng chí công an xã bán chuyên trách, phát huy hết sức khả năng của mình, đóng góp ngày càng tích cực, hiệu quả hơn nữa trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở trong thời gian tới.
Tại hội nghị, để ghi nhận, tri ân những đóng góp của lực lượng công an xã trong công tác, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng 75 đồng chí.
Công an xã đã có thành tích xuất sắc trong thời gian qua, tặng quà cho 5 đồng chí thương binh là đại biểu điển hình tiên tiến về dự hội nghị.
Trong hai ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 8 năm 2020, Đảng bộ Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025.
Dự đại hội có các đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Công an tỉnh đã thực hiện tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, kịp thời giải quyết ổn định các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn, đảm bảo giữ vững an ninh quốc gia, triển khai lực lượng phối hợp phòng chống dịch COVID-19, không để dịch bệnh lây lan xâm nhập vào địa bàn tỉnh.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo, khắc phục kịp thời những hạn chế thiếu sót, trách nhiệm của người đứng đầu được phát huy, tạo hiệu ứng tốt trong cán bộ đảng viên, thực hiện nghiêm túc chủ trương tăng cường lực lượng cơ sở. Đến nay, 100% các xã thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh đã có công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Phát biểu tại đại hội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Bí thư Tỉnh ủy Sơn La đề nghị Đảng bộ Công an tỉnh Sơn La tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, thực hiện tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương và cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, thực hiện tốt công tác lãnh đạo chỉ đạo, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sức mạnh toàn dân trong công tác giữ vững an ninh trật tự, góp phần tạo nên môi trường ổn định, phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh.
Xã hội của tỉnh trong thời gian tới. Đại hội đã tiến hành bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 20, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 22 đồng chí, Ban Thường vụ Đảng ủy 7 đồng chí, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy 7 đồng chí, đồng chí Nguyễn Ngọc Vân, Bí thư Đảng ủy khóa 19, tái đắc cử Bí thư Đảng ủy khóa 20, nhiệm kỳ 2020-2025. Bầu 12 đại biểu chính thức và một đại biểu dự khuyết dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 15, nhiệm kỳ 20.
Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 21 nhiệm kỳ 2020-2025 trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8 năm 2020. Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Công Thuật, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình đã đến dự và chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình đã làm tốt công tác tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, xây dựng thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận lòng dân vững chắc sâu rộng, đổi mới và triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, biện pháp công tác công an, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xử lý kịp thời hiệu quả các.
Vấn đề phức tạp nổi lên, không để kéo dài hình thành điểm nóng về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống có hiệu quả với các loại tội phạm và vi phạm trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận biểu dương những thành tích chiến công của cán bộ đảng viên của Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình. Thay đổi các đồng chí đứng đầu, nhưng mà các đồng chí đã giữ được cái sự đoàn kết nhất trí. Đồng thời lưu ý, Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình cần tiếp tục quán triệt sâu sắc và lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Đồng chí Trung tướng Cao Ngọc Ánh, nguyên Tổng cục trưởng thi hành án. Phải luôn luôn phải giành thế chủ động trong mọi tình huống, chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm phân tích và dự báo tốt tình hình. Tỉnh ủy Quảng Bình về đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian tới, tình hình thế giới trong nước và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường. Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình cần chủ động trong việc xây dựng các chuyên đề, kế hoạch, chương trình hành động, thực hiện nghị quyết đại hội, đảm bảo thiết thực phù hợp với đặc điểm tình hình của địa phương. Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, nâng cao năng.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình lần thứ 21, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 21 đồng chí.
Đồng chí Đại tá Nguyễn Tiến Nam, Giám đốc Công an tỉnh, được Đại hội tín nhiệm bầu giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh nhiệm kỳ mới. Đại hội cũng đã bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17. Đại hội đã thông qua nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Bình lần thứ 15, nhiệm kỳ

đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng bình lần thứ mười bảy nhậm kỳ mới đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng bình lần thứ mười bảy nhậm kỳ mới
đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng bình lần thứ mười bảy nhậm kỳ mới đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng bình lần thứ mười bảy nhậm kỳ mới đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng bình lần thứ mười bảy nhậm kỳ mới đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng bình lần thứ mười bảy nhậm kỳ mới đại hội đã thông qua nghị quyết đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng b
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục củng cố, kiện toàn bộ máy tổ chức, ổn định cán bộ, tăng cường toàn diện cho công an cấp huyện.
Tăng cường công tác hậu cần kỹ thuật, đảm bảo tốt hơn yêu cầu trong công tác và chiến đấu.